Những năm gần đây, Đảng, Nhà nước ta đã có những chính sách cơ chế thiết thực giúp dân đồng bào các dân tộc ở vùng sâu, vùng xa ổn định cuộc sống, vươn lên thoát nghèo.
Nhờ từ bỏ các phong tục tập quán lạc hậu, đặc biệt là chú trọng thâm canh cây chè kết hợp trồng với một số loại cây ăn quả khác.
Nên đời sống của đồng bào các dân tộc tỉnh Sơn La đang ngày càng ổn định và phát triển.
Cây chè với đặc tính dễ chăm sóc, không mất nhiều chi phí chăm sóc và thời gian cho thu hoạch ngắn nên được bà con ở đây tin tưởng.
Đây sẽ là loài cây giúp họ có cuộc sống khấm khá hơn và yên tâm sản xuất, gắn bó với nơi ở mới.
Trung bình, một hectare chè sẽ cho thu hái khoảng 12 lần trong một năm.
Trừ chi phí và công thuê hái, mỗi hộ gia đình sẽ có lãi từ 30 đến 50 triệu đồng.
Sản lượng búp tươi đạt hơn 20 tấn một năm.
Nhiều nơi sản phẩm chè có thương hiệu như xã Tà Xùa, huyện Bắc Yên.
Có thu nhập lên đến hơn trăm triệu đồng.
Tỷ lệ hộ nghèo của nhiều xã trong tỉnh đã giảm dưới mức 20%, ngày càng có nhiều hộ khá và giàu.
Theo đánh giá của các cơ sở thu mua, sơ chế chè thì thị trường chè sạch tại các nước trên thế giới và trong khu vực rất là lớn.
Nếu người dân thực hiện sản xuất chè đảm bảo đúng kỹ thuật, không tồn dư các chất bảo vệ thực vật trong sản phẩm thì sẽ có đầu ra ổn định.